Ngày 18 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Ngụy Hồng Thu, sinh năm 1982, trú tại tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản theo quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự.
Trước đó vào đêm ngày 23 tháng 5, trong khi Ngụy Hồng Thu cùng một đối tượng tên A Thanh đang rút tiền.
Tại cây ATM gần khu vực Bixi, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh thì bị nhân viên bảo vệ phát hiện.
Và báo lực lượng công an bắt giữ Ngụy Hồng Thu, còn đối tượng A Thành trốn thoát.
Lực lượng chức năng thu giữ của Thu hơn 180 triệu đồng, 4 thẻ ATM, một điện thoại di động và một số giấy tờ liên quan.
Theo cơ quan công an xác định, từ ngày 2 tháng 5 đến ngày 23 tháng 5 năm 2000.
Ngụy Hồng Thu và A Thanh đã sử dụng 5 thẻ ATM, thực hiện 8 lần rút tiền.
Với tổng số tiền chiếm đoạt được là hơn 565 triệu đồng.
Qua xác minh cho thấy có rất nhiều lượt người chuyển tiền vào bốn tài khoản Ngụy Hồng Thu.
Với tổng số tiền trên 4 tỷ đồng.
Theo đó, người nhiều nhất là 1,3 tỷ đồng, ít nhất là 35 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án trên.